Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam được mệnh danh là thủ phủ của cây quế, không chỉ bởi quy mô về diện tích mà còn ở chất lượng quế giống Trà My nổi tiếng.
Nhưng suốt một thời gian dài, cây quế truyền thống ở đây phải chịu cảnh ba chìm bảy nổi do giá cả bấp bênh và sự du nhập ồ ạt của nhiều loại quế giống từ nơi khác đến.
Khiến cho nhiều diện tích quế giống hàng chục năm tuổi bị đốn hạ không thương tiếc.
Bên cạnh đó, suốt một thời gian dài, người dân chủ yếu trồng quế theo hướng tự phát nên diện tích nhỏ lẻ, phân tán trên các địa hình đồi núi phức tạp. Việc thu hoạch, vận chuyển gặp nhiều khó khăn.
Đặc biệt, do thiếu sự quan tâm của chính quyền địa phương nên không có vùng chuyên canh quế giống, quế thương phẩm, không có các cơ sở chế biến quy mô, khiến cho đầu ra của sản phẩm quế luôn ở thế bấp bênh.
Người dân không yên tâm đầu tư cho cây quế. Những năm 80 của thế kỷ trước là có thì mình thực hiện, tức là chương trình 327 nhà chính phủ á, là dân là lập vườn, trong đó mình đưa một số lớn cả quế Trà My cũng có, quế ngoại tỉnh cũng có. Cái số lượng quế mà giữa quế ngoại và quế Trà My á, nó xen nhau, là nó ở các xã vùng dưới nó xen nhiều. Và họ cũng nói là cảnh báo là nếu mà trồng như thế thì mai sau nó quá trình nó lai tạp thế này kia, nó ảnh hưởng đến chất lượng.
Quế là cây có giá trị kinh tế cao.
Tất cả các bộ phận của cây quế như vỏ, thân, cành, lá đều có giá trị sử dụng trong sản xuất và đời sống.
Sản phẩm chính của cây quế là vỏ quế và chiết xuất tinh dầu quế được sử dụng trong công nghiệp y dược, công nghiệp chế biến thực phẩm, hương liệu và chăn nuôi.
Ngoài ra, quế còn được sử dụng để làm gia vị, hương liệu cho các loại bánh kẹo, rượu và các sản phẩm thủ công mỹ nghệ như khay, ấm, chén, đĩa, nhang.
Sản phẩm của quế không chỉ cung cấp nhu cầu trong nước mà còn là mặt hàng xuất khẩu được thị trường thế giới ưa chuộng.
Bà con đồng bào các dân tộc ở Trà My có một tập tục đẹp.
Đó là khi con cái đi lấy chồng, lấy.
Vợ, của hồi môn của cha mẹ để lại cho con chính là các vườn quế.
Do đó, dù trải qua bao thăng trầm và không được đầu tư chăm sóc.
Nhiều hộ dân vẫn không phá bỏ vườn quế và nguồn gen quý của cây quế Trà My cũng vì thế không mất đi.
Đồng bào dân tộc Trà My lâu nay là gắn với truyền thống trồng quế.

Việc mà cụ thể nhất là dựng vợ gả chồng thì người cha vẫn là trồng một vườn quế và cho người con.
Cái truyền thống bao đời nay.
Do vậy cái việc mà duy trì hàng năm, mặc dù thời gian qua có cái việc mà quế lên xuống, giá cả bấp bênh.
Nhưng mà với truyền thống thì người dân hàng năm vẫn tự trồng, tự gieo ươm và trồng phát triển.
Nhằm phát huy giá trị của cây quế và vực dậy truyền thống của vùng đất quế.
Huyện Nam Trà My đã phối hợp với Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Quảng Nam xây dựng dự án quản lý và phát triển chỉ dẫn địa lý Trà My cho sản phẩm quế của tỉnh Quảng Nam.
Thuộc chương trình hỗ trợ phát triển tài sản trí tuệ của Bộ Khoa học và Công nghệ thực hiện từ năm 2008 đến 2000.
Dự án này chính là cơ sở để cây quế Trà My hồi sinh trên quê hương xứ Quảng.
Để thực hiện dự án, huyện Nam Trà My đã tập trung nhiều nguồn lực, quy hoạch lại vùng nguyên liệu, hỗ trợ quế giống và động viên bà con đồng bào quay lại với cây quế.
Theo đó, huyện Nam Trà My đã quy hoạch 2.864 hecta quế trên địa bàn 10 xã, trong đó tập trung nhiều nhất ở xã Trà Leng và Trà Vân.
Nếu như năm 2011, sản lượng quế toàn huyện đạt 150 tấn.
Thì đến năm 2015 tăng lên 250 tấn.
Ngoài sản phẩm chính là vỏ quế, hàng năm người dân còn tận dụng được một khối lượng lớn cành, lá và thân quế để bán, để đem lại một nguồn thu nhập đáng kể, giúp đồng bào dân tộc Xơ Đăng, Gié Chiêng, Co thoát khỏi nghèo.
Phát triển mỗi năm là mỗi hộ trồng phải.
500 cho đến 1.000 cây trên một hộ.
Để đảm bảo trong cái việc mà phát triển cái làm giàu trên cái bản thân từng hộ với lại từng gia đình.
Đưa chúng tôi đi thăm vườn quế bản địa hơn 15 năm tuổi, anh Nguyễn Thanh Diệu, thôn 1, xã Trà Vân, huyện Nam Trà My không giấu được niềm vui.
Bởi sau bao nhiêu thăng trầm giá cả biến động.
Giờ đây, giá quế Trà My đã cao trở lại và nếu khai thác hết 5 hecta quế này, gia đình anh Nguyễn Thanh Diệu sẽ có trong tay tiền tỷ.
Cũng như nhiều người dân Sơ Đăng khác ở xã Trà Vân, bao đời nay anh Nguyễn Thanh Diệu gắn bó với cây quế Trà My như một phần tất yếu của cuộc sống.

Lại mình lấy hạt mình trồng, không lấy bằng gốc từ địa phương nào để trồng đây.
Hồi xưa là chưa có tiền, họ chia bằng tài sản như quế, mấy vườn đó rồi mình tự sống tự lập, mình đã ra ở riêng.
Rồi bây giờ là có quế có giá cả cao, mình xu hướng là mình trồng theo hàng năm.
Một năm thì mình trồng 1-2 nghìn hoặc mấy trăm trăm tùy theo năm.
Trong 3 năm trở lại đây, giá quế Trà My tăng cao hơn trước và đây được coi là nguồn thu nhập khá ổn định cho bà con Xơ Đăng ở Trà Vân.
Hiện có hơn 500 hộ đồng bào Xơ Đăng ở xã Trà Vân có thu nhập từ 20 đến gần 100 triệu đồng trên một hộ nhờ bán vỏ, lá và thân cây quế đến kỳ thu hoạch.
Nhờ đó, tỷ lệ hộ nghèo của xã Trà Vân đã giảm mỗi năm.

Cây quế là cây trồng gắn bó lâu đời với người dân Nam Trà My.
Trong những năm gần đây, nhờ giá cả cây quế có phần nâng lên nên thu nhập của người trồng quế tăng lên.
Nhờ vậy mà đời sống ngày càng ổn định.
Hiện nay, thu nhập từ nghề trồng quế cao hơn thu nhập từ các loại cây trồng khác.
Nên người dân rất quan tâm đến việc mở rộng diện tích trồng quế.
Bên cạnh đó, ngày càng có nhiều cơ sở sản xuất, kinh doanh và thu mua vỏ quế và cành nhánh quế.
Để sản xuất các mặt hàng tinh dầu quế, rượu quế, các mặt hàng thủ công mỹ nghệ và dược liệu từ quế.
Đã tạo điều kiện và động lực thúc đẩy ngành sản xuất quế phát triển và người dân gắn bó với nghề trồng quế.
Tức là cái quế hồi xưa giờ người ta chỉ dùng thô thôi.
Nhưng mà bây giờ mình chiết xuất, mình lấy cái tinh dầu á.
Chuẩn hóa cái tinh dầu đó đưa vô là một thành phần trong thuốc.
Thì cái giá trị nó sẽ tăng lên và nó thực sự là nó phục vụ cho sức khỏe con người.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng đã liên kết với một số cái đơn vị ở ngoài tỉnh.
Tìm kiếm cái nhu cầu thị trường đó anh, nhu cầu thị trường trong nước và ngoài nước.
Cùng với cái dự án chuyên canh quế đấy, trong đó có cái nội dung là.
Tiếp tục là tạo cái sản phẩm khác đối với quế.
Như về chúng ta sử dụng về cái thân quế để làm những cái sản phẩm.
Kỹ nghệ hiện nay là Trà Bồng đang thực hiện tốt.
Chúng tôi tiếp tới thì chúng tôi sẽ tiếp tục đi học hỏi kinh nghiệm.
Và để làm tốt được việc đó thì sẽ phát huy cao hơn nữa cái hiệu quả giá trị trên cây quế.
Hiện nay, huyện Nam Trà My đang xây dựng dự án vùng chuyên canh quế.
Với mục tiêu đến năm 2020 sẽ có 6.000 hectare.
Bình quân hàng năm trồng mới khoảng.

Xây dựng vườn ươm giống quế, mỗi năm cung cấp từ 1 triệu đến 1,5 triệu cây quế.
Đến năm 2020, gieo ươm khoảng 6,5 triệu cây quế.
Phục vụ cho nhân dân trồng, phát triển vùng chuyên canh.
Đồng thời, cung cấp nguồn giống cho các địa phương, công ty, doanh nghiệp khi có nhu cầu.
Bên cạnh đó, động viên người dân mở rộng diện tích vườn ươm tại hộ gia đình.
Để giữ nguồn gen quý.
Đây được xem là điều kiện cần thiết để huyện Nam Trà My.
Tiến đến giảm nghèo bền vững từ cây quế nói riêng.
Và các loại cây dược liệu quý khác như sâm ngọc linh, giảo cổ lam, đương quy.
Trong chương trình giáo dục ngoại khóa ở một số trường tiểu học trên địa bàn huyện Nam Trà My.
Cây quế đã được đưa vào giảng dạy và trồng thực nghiệm.
Tại vườn cây của trường nhằm giúp các em học sinh hiểu và yêu quý cây trồng truyền thống của đồng bào mình.
Động viên gia đình yên tâm và mở rộng diện tích cây quế.
Để bảo tồn và phát triển cây quế Trà My, đưa cây quế trở thành cây hàng hóa.
Loại cây giúp nhân dân xóa đói, giảm nghèo và tiến tới làm giàu.
Đồng thời bảo vệ được nguồn giống quế, xây dựng và phát triển.
Thành vùng sản phẩm quế đặc sản của Trà My.
Tỉnh Quảng Nam đã tiếp tục xây dựng dự án đầu tư phát triển vùng chuyên canh cây quế Trà My.
Giai đoạn 2017-2020 nhằm tạo động lực để người dân yên tâm với cây quế.
Và chính quyền địa phương có thêm nguồn kinh phí đầu tư phát triển nguồn giống và quế thương phẩm.
Trà My đã được trao quyền sử dụng chỉ dẫn địa lý quốc gia trong chiến lược phát triển cây dược liệu của chính phủ.
Đây chính là cơ hội và điều kiện bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp cho các cơ sở, hộ sản xuất và kinh doanh quế Trà My.
Ngăn chặn và xử lý các hành vi sử dụng trái phép chỉ dẫn địa lý.
Bảo đảm sản phẩm quế Trà My mang chỉ dẫn địa lý.
Đáp ứng các điều kiện quy định về chất lượng, xuất xứ.
Nhằm duy trì và phát huy giá trị.
Chất lượng, danh tiếng, uy tín vốn có của sản phẩm.
Đồng thời, hỗ trợ các cơ sở sản xuất kinh doanh sản phẩm quế Trà My.
Nâng cao hiệu quả sản xuất kinh doanh, tăng năng suất cạnh tranh trên thị trường.
Chúng ta đã đăng ký được cái chỉ dẫn địa lý Trà My cho sản phẩm quế vỏ.
Được Cục Sở hữu trí tuệ cấp cái giấy chứng nhận quyền bảo hộ chỉ dẫn địa lý Trà My.
Đây là một cái điều kiện pháp lý để khẳng định cái nguồn gốc xuất xứ của sản phẩm quế.
Mà cái điều khẳng định này á, là nó xác thực một cái việc đó là quế Trà My có một cái chất lượng đặc thù.
Có danh tiếng mà cái chất lượng đó, cái danh tiếng đó thì do cái điều kiện tự nhiên.
Thổ nhưỡng, khí hậu và văn hóa con người của vùng đất Trà My quyết định.
Đây là cái điều kiện tiên quyết cũng như là cái nền tảng pháp lý và khoa học.
Để chúng ta tiếp tục những cái động thái tiếp theo.
Để xây dựng một cái thương hiệu bền vững cho quế Trà My.
Hiện nay là chúng tôi có liên doanh liên kết với một số doanh nghiệp.
Mà những doanh nghiệp làm ăn đàng hoàng.
Thì người ta đã cùng vào để bảo hộ cái sản phẩm quế của Nam Trà My.
Tin tưởng rằng là trong thời gian không xa.
Khi mà nhà nước có cho vùng Nam Trà My là một vùng dược liệu của quốc gia.
Thì cái sản phẩm quế này cũng được bảo hộ mạnh mẽ hơn nữa.
Giúp cho bà con cái chất lượng cũng như cái giá cả nó ổn định hơn.
Chung quy lại là bây giờ cái quế phải của không phải là của riêng ai.
Đó là trách nhiệm chung của toàn Đảng, của dân, của người Quảng Nam.
Vì quế là một trong cây mà góp phần xóa đói giảm nghèo.
Và xây dựng nông thôn mới ở những vùng hiện nay.
Nếu chúng ta không vực dậy cây quế thì khó lắm.
Mà đặc biệt mì quế là quế Trà My.
Cây quế Trà My đã thật sự hồi sinh sau bao thăng trầm, gian nan.
Một phần nhờ vào tiềm năng đất đai thiên nhiên ban tặng.
Nhờ vào sự cần cù, gìn giữ cây quế truyền thống của đồng bào các dân tộc Trà My.
Và hơn hết, đó là sự vào cuộc kịp thời và quyết liệt của các cấp từ trung ương đến địa phương.
Trong việc chú trọng đầu tư và tìm đầu ra cho sản phẩm.
Quế Trà My. Việc ghi.
Nhận quế Trà My mang chỉ dẫn địa lý quốc gia, có giá trị kinh tế và hiệu quả xã hội cao.
Sẽ là điều kiện và cơ hội để cây quế Trà My phát triển trong tương lai.